Thông tin từ tiểu ban điều trị cho biết trong số 242 bệnh nhân mắc COVID-19 đang điều trị, có 10 bệnh nhân nguy kịch, thở máy xâm nhập, điều trị tích cực bằng ICU, ECMO, 3 bệnh nhân nặng, 21 bệnh nhân tiên lượng nặng và có diễn biến nặng lên. Tổng số bệnh nhân tiên lượng nặng và nặng, nguy kịch là 34 trường hợp.
Trong số 13 bệnh nhân nặng nguy kịch có 5 bệnh nhân nguy kịch tại Bệnh viện Trung ương Huế. Đây là những trường hợp được chuyển từ Bệnh viện Đà Nẵng ra. 8 bệnh nhân nặng nguy kịch khác đang được điều trị tại Bệnh viện Đà Nẵng, Bệnh viện Phổi Đà Nẵng, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh và Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Ngay sau khi dịch Covid-19 bùng phát tại thành phố Đà Nẵng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã chủ trì phiên họp khẩn Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 để tăng cường các biện pháp phòng chống dịch trong thời điểm mà Đà Lạt mỗi ngày đang đón hàng chục nghìn lượt du khách khắp các địa phương đến du lịch và nghỉ dưỡng tại thành phố này.
Chủ tịch UBND tỉnh chỉ đạo Cảng hàng không Liên Khương phối hợp với CDC tỉnh tăng cường kiểm tra phòng dịch COVID-19 với các chuyến bay đến từ Đà Nẵng và Huế, yêu cầu khách hàng khai báo y tế, trường hợp nào nghi ngờ phải báo cáo ngay với.

Với đường bộ, đề nghị các cơ quan chức năng lập ngay hai chốt kiểm tra trên quốc lộ 27 trạm Eo Gió, huyện Đơn Dương và trên quốc lộ 27C tại xã Đại Trai, huyện Lạc Dương để kiểm tra phòng chống dịch COVID-19 tất cả các chuyến xe từ miền Trung đến Lâm Đồng.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với công an yêu cầu tất cả các khách sạn, cơ sở lưu trú, homestay phải khai báo đầy đủ lượng khách lưu trú.
Nếu phát hiện trường hợp du khách sốt, nghi ngờ, phải báo ngay cho cơ quan y tế gần nhất.
Để tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong 2 ngày, mùng 2 và mùng 3 tháng 8.
Đoàn công tác tiểu đoàn 78 Hóa học quân khu 5 và lực lượng tăng cường từ tiểu đoàn 906 binh chủng hóa học Bộ Quốc phòng.
Phối hợp cùng với các lực lượng chức năng của tỉnh Quảng Nam đã tiến hành khử khuẩn các khu vực phong tỏa của nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh.
Đoàn đã phun khử khuẩn toàn bộ khu vực phố cổ Hội An, khu vực bị phong tỏa ở khối An Hội, phường Minh An.
Và một số khu vực có nguy cơ cao khác trên địa bàn thành phố như Bệnh viện Đa khoa thành phố Hội An, chùa Bảo Thắng.
Ngoài ra, lực lượng này còn phun khử khuẩn tại 4 địa phương khác bao gồm huyện Đại Lộc, Duy Xuyên, Thăng Bình và thị xã Điện Bàn.
Tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đang diễn ra hết sức phức tạp nên việc phun hóa chất khử khuẩn của quân khu 5.
Và các lực lượng tăng cường là rất cần thiết, vừa giúp ngăn ngừa dịch bệnh, vừa tạo tâm lý an tâm trong cộng đồng.
Trong khi cả nước đang tập trung mọi nguồn lực để hỗ trợ cho các địa phương có dịch bệnh thì nhiều đối tượng lại lợi dụng dịch bệnh để trục lợi.
Và chắc chắn những hành vi này sẽ bị pháp luật trừng trị thích đáng.
Mới đây, Trương Thị Bình cùng với đồng phạm là Hoàng Văn Tới, La Văn Thi và Nguyễn Đức Việt Anh đã mua các bộ trang phục.
Trang phục bảo hộ rời, in tem nhãn mác giả rồi đem đi tiêu thụ.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã hoàn tất cáo trạng truy tố Trương Thị Bình sinh năm 1982.
Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại và Dịch vụ Y tế Đức Anh về tội sản xuất buôn bán hàng giả.
Cùng với tội trên, Viện Kiểm sát cũng đã truy tố Hoàng Văn Tới sinh năm 1990.
La Văn Thi sinh năm 1982, giám đốc kinh doanh công ty Đức Anh và Nguyễn Đức Việt Anh sinh năm 1900.
Nhân viên kinh doanh của công ty Đức Anh.
Theo cáo trạng, vào tháng 1 năm 2020 đến ngày 8 tháng 4 năm 2020, lợi dụng dịch COVID-19.
Trương Thị Bình đã cấu kết với Tới chỉ đạo Thi và Việt Anh mua các bộ trang phục bảo hộ rời.
Sau đó in tem nhãn mác giả các nhãn hiệu nổi tiếng rồi đóng gói.
Dán tem thành bộ trang phục bảo hộ hoàn chỉnh, bán thu lời bất chính.
Nhóm các bị can làm giả tổng cộng 14.587 bộ trang phục phòng dịch.
Tương đương với hàng thật trị giá hơn 1 tỷ đồng.
Trong đó phần lớn là hàng hóa làm giả gắn nhãn mác của công ty Phúc Hà có địa chỉ tại Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Và công ty Quang Trung có địa chỉ tại Hoàng Mai, Hà Nội.